Chiều qua 18 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình phối hợp công tác giữa ngành giáo dục và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2020-2025 và năm học 2020-2021 với 6 nội dung trọng tâm sẽ được thực hiện trong giai đoạn này.
Chương trình hướng tới mục tiêu bồi dưỡng thế hệ trẻ phát triển toàn diện.
Giai đoạn 2016-2020, ngành giáo dục và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã phối hợp tổ chức trên 50.000 cuộc tập huấn, tuyên truyền.
Đến hơn 10 triệu lượt học sinh sinh viên, tổ chức nhiều cuộc thi, chương trình tôn vinh những người trẻ điển hình tiên tiến trong giáo dục.
Qua đó góp phần bồi dưỡng, rèn luyện thế hệ trẻ phát triển toàn diện.
Tiếp nối thành công đó, giai đoạn 2020-2025, hai bên sẽ tập trung.
Giáo dục chính trị, tư tưởng, đạo đức lối sống, ý thức chấp hành pháp luật, đẩy mạnh hoạt động học tập, sáng tạo, nghiên cứu khoa học.
Triển khai các hoạt động hỗ trợ, nâng cao thể chất, nâng cao trình độ ngoại ngữ, công nghệ thông tin để người trẻ hội nhập quốc tế.
Nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và ngành giáo dục cũng trao tặng các kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ.
Vì sự nghiệp giáo dục cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong giai đoạn vừa qua.